Thưa quý vị, trong ngày đầu tuần hôm nay, thời tiết ngày nắng nóng, tối mưa rông sẽ tiếp diễn tại nhiều khu vực trên cả nước.
Vâng, Bắc Bộ thì tiếp tục có một ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất là 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Còn đến chiều tối nay thì miền Bắc có khả năng là xuất hiện mưa rông kèm theo khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa to cục bộ có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp nên quý vị cần chuẩn bị trước các biện pháp tránh trú an toàn, hạn chế ra đường khi trời có biểu hiện sắp mưa to.
Còn thời tiết Trung Bộ thì cũng tương tự như là ở miền Bắc, nhưng mà có khu vực còn nắng gắt hơn.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên nhiệt độ cao nhất có thể lên tới 38, có nơi trên 39 độ, độ ẩm tương đối thấp từ 50.
Còn tại Tây Nguyên và Nam Bộ, mưa rào và dông rải rác vào chiều tối.
Và cục bộ có mưa vừa đến mưa to, ban ngày có mưa rào và dông vài nơi, nắng gián đoạn.